Ưu tiên tập trung cao nhất, khoanh gọn và sớm dập ổ dịch tại Đà Nẵng là yêu cầu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra vào chiều nay tại trụ sở Văn phòng Chính phủ.
Tại cuộc họp, Bộ Y tế báo cáo tình hình về công tác xử lý ổ dịch tại Đà Nẵng hiện tại.
Quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế đã cử các chuyên gia dịch tễ và xử lý bệnh.
Truyền nhiễm tốt nhất, nhanh nhất đến Đà Nẵng hỗ trợ địa phương, tập trung cao nhất cho công tác dập dịch tại đây. Trong thời gian một tháng, từ ngày 1 tháng 7 thì có khoảng gần 1 triệu người đã đi.
quyền bộ trưởng bộ y tế nguyễn thanh long cho biết bộ y tế đã cử các chuyên gia dịch tễ và xử lý bệnh
Của một số bệnh nhân dương tính ngoài cộng đồng với ba bệnh viện đang được phong tỏa tại Đà Nẵng.
Vì thế, Ban chỉ đạo quốc gia khuyến cáo người dân phải tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng dịch được Bộ Y tế hướng dẫn.
Các địa phương, đặc biệt là các thành phố lớn, cần tăng cường mức độ chống dịch.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao Bộ Y tế đã có phản ứng nhanh trong công tác hỗ trợ Đà Nẵng.
Là tuyến đầu trong công tác phòng dịch.
Trong bối cảnh hiện nay, Phó Thủ tướng và các thành viên ban chỉ đạo cũng thống nhất sẽ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành một văn bản mới.
Trong tình hình bình thường mới nhằm bảo đảm công tác chống dịch, hạn chế lây lan.
Đối với công tác thi cử tới đây, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phải chuẩn bị các phương án trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tới đây.
Ưu tiên bảo đảm sức khỏe.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng lưu ý kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vẫn cần phải đảm bảo cơ hội cho các cháu có năng lực được vào các trường đại học theo đúng nguyện vọng.